Theo cáo trạng cho biết, qua giới thiệu, Phan Thanh Hữu đã đồng ý và chỉ đạo Nguyễn Hữu Tứ bán xăng nhập lậu cho Phạm Thị Hương.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021, Hương đã mua gần 8 triệu lít xăng nhập lậu của Nguyễn Hữu Tứ đưa về bán, thu lợi bất chính hơn 4 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hương đồng ý với nội dung cáo trạng bị truy tố tội buôn lậu, đồng thời bày tỏ sự ăn năn hối hận, xin được hưởng khoan hồng.
Cũng liên quan đến tình hình xăng dầu, và trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội về việc giá xăng dầu có thể tăng lên đến là 100.000 đồng một lít.
Đại diện Bộ Công Thương khẳng định đây chỉ là những thông tin không có căn cứ.
Trong trách nhiệm của mình, Bộ Công Thương và Bộ Tài chính đang phối hợp rà soát, tính toán điều chỉnh mức chi phí định mức để tính giá cơ sở xăng dầu.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu và từ đó thì đảm bảo cung ứng đủ xăng dầu cho thị trường.
Cũng như đảm bảo quyền lợi cho các đối tượng có liên quan. Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Đã có ít nhất 2 người tử vong tại chỗ và 13 người đã bị đa chấn thương trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên tuyến đường lưu thông tạm thời.
Bên cạnh tuyến đường cao tốc Cam Lộ La Sơn, quốc lộ 1, đường tránh thành phố Huế, thuộc địa bàn xã Hương Thọ, thành phố Huế.
Vụ việc xảy ra vào khoảng gần 23 giờ đêm ngày
Tháng mười một khi một ô tô tải chạy hướng Bắc Nam va chạm với ô tô khách dường nằm chạy chiều ngược lại.
Hai người được xác định tử vong tại chỗ, 13 người bị thương ở ngực, đầu và mặt đã có chuyển về bệnh viện cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Hai ô tô hư hỏng nặng và hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ tai nạn này.
Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cũng vừa triệt xóa một sới bạc tại khu vực xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
mười hai đối tượng liên quan
Đã bị bắt giữ.
Qua tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực ấp Long Hạ, xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng tụ tập đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Nên lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới phối hợp với công an các xã lân cận đã tổ chức phục kích và vây bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều dụng cụ đánh bạc, số tiền hơn 18 triệu đồng.
Được biết trong số 12 đối tượng này có đến 3 đối tượng tái phạm hành vi đánh bạc.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Trần Đức Thành sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Đức Hải sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m77 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm.
2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài.
Phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp.
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.